Thưa quý vị và các bạn, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 116 ngày 24 tháng 9 năm 2000.
Về chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi đại dịch covid mười chín.
Từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Nghị quyết nêu rõ trong điều kiện dịch bệnh đang diễn biến phức tạp và tác động nặng nề.
Lên nhiều mặt của đời sống xã hội, ảnh hưởng lớn đến việc làm, đời sống, thu nhập của người lao động.
và hoạt động sản xuất kinh doanh của người sử dụng lao động.
Chính phủ quyết định thực hiện chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động.
Bị ảnh hưởng bởi dịch từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Thứ nhất, hỗ trợ bằng tiền cho người lao động bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Mức hỗ trợ trên cơ sở thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp chưa hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Của người lao động, cụ thể như sau.
Thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp dưới 12 tháng, hỗ trợ 1.800.000 đồng một người.
Thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 12 tháng đến dưới 60 tháng, hỗ trợ 2 triệu 100 nghìn đồng một người.
Thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 60 tháng đến dưới 84 tháng, hỗ trợ 2.400.000 đồng một người.
Thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 84 tháng đến dưới 108 tháng, hỗ trợ 2.650.000 đồng một người.
Thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 108 tháng đến dưới 132 tháng, hỗ trợ 2.900.000 đồng một người.
Thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 132 tháng trở lên, hỗ trợ 3.300.000 đồng một người.
Nguồn kinh phí khoảng 30.000 tỷ đồng từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp đến hết năm 2020.
Thời gian thực hiện việc hỗ trợ người lao động từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 và hoàn thành chậm nhất vào ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Thứ hai, giảm mức đóng vào quỹ bảo hiểm thất nghiệp cho người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Cụ thể, người sử dụng lao động được giảm mức đóng từ 1% xuống bằng 0% quỹ tiền lương tháng của những người lao động thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
thời gian thực hiện giảm mức đóng mười hai tháng kể từ ngày một tháng mười năm hai nghìn hai mươi một đến hết ngày ba mươi tháng chín năm hai nghìn hai mươi hai